Tàu 904 của Hải quân chủng Hải quân đã đưa hai ngư dân trong tổng số 6 ngư dân tàu cá tỉnh Quảng Ngãi gặp nạn được cứu trên biển về đến cảng thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, bàn giao cho lực lượng biên phòng tỉnh đưa về gia đình.
Trước đó vào lúc 14 h 40 phút ngày 4 tháng 5, tàu cá QNG 94955 TS của tỉnh Quảng Ngãi, trên tàu có 6 ngư dân đang đánh bắt cá ngừ trên biển thì bị mắc cạn vào bãi đá ngầm ở phía tây nam đảo Đá Tây thuộc huyện đảo Trường Sa của tỉnh Khánh Hòa.
Ngay sau khi nhận được tín hiệu cứu nạn, tàu 904 đang thực hiện nhiệm vụ trực bảo vệ chủ quyền tại đảo Đá Tây đã nhanh chóng cơ động đến cứu.

Ngư dân trong đó có thuyền trưởng tàu cá xin ở lại để cùng phối hợp với các lực lượng cứu kéo tàu, hai ngư dân còn lại muốn về bờ.
Lãnh đạo Quân chủng Hải quân đã điều tàu 714 ra hiện trường tiếp nhận 4 ngư dân và ở lại ứng trực cứu tàu cá, đồng thời ra lệnh cho tàu 904 chở hai ngư dân về bờ.